Nhu cầu xét nghiệm sàng lọc đối với các trường hợp nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 tại tỉnh Phú Yên.
Ngày càng tăng do nhiều người dân đi về từ các vùng có dịch COVID-19.
Trước thực tế trên, Sở Y tế tỉnh Phú Yên đang nỗ lực nâng cao năng lực xét nghiệm nhằm phòng chống dịch hiệu quả.
Việc xét nghiệm sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm virus SARS cov hai tại Phú Yên.
Được thực hiện bởi phòng xét nghiệm vi sinh của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Ngoài việc các y bác sĩ, kỹ thuật viên được tập huấn tại Viện Pasteur Nha Trang.
Và triển khai xét nghiệm chuẩn đoán covid mười chín bằng kỹ thuật real time pcr.
Sở Y tế tỉnh Phú Yên vừa tiếp tục nhận được sự hỗ trợ 1.000 que xét nghiệm bằng kỹ thuật real time PCR từ Bộ Y tế.

Tính đến 17 h ngày 19 tháng 8, tỉnh Phú Yên chưa ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín.
Hiện toàn tỉnh chỉ có một phòng xét nghiệm virus SARS cov 2 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Với hệ thống tách chiết ADN, ARN và đội ngũ bác sĩ.
Kỹ thuật viên đã được tập huấn tại Viện Pasteur Nha Trang. Được biết, phòng xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên đã chính thức triển khai xét nghiệm chuẩn đoán virus sars cov hai.
bằng kỹ thuật real time PCR kể từ ngày 25 tháng 3.